Mời quý vị theo dõi chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Chương trình sáng nay thứ sáu ngày 6 tháng 1 sẽ có những nội dung chính sau đây.
Bộ Y tế sẽ thanh tra một số công ty sản xuất nước mắm.
Tiếp nhận và phân khai tiền hỗ trợ khắc phục mưa lũ.
Thạch Kênh vươn lên sau tự phê bình và phê bình.
Trong phần tin quốc tế, Thổ Nhĩ Kỳ có thể không cho Mỹ tiếp tục sử dụng căn cứ Incirlik.
Nga sẽ là điểm sáng đầu tư trong năm 2019.
Kính thưa quý vị, ngày 5 tháng 1, Thanh tra Bộ Y tế cho biết, thời gian tới Bộ Y tế sẽ thanh tra toàn diện.
Về an toàn thực phẩm đối với một số công ty sản xuất nước mắm.
Trong đó có hai nhà sản xuất nước mắm vào loại lớn nhất hiện nay ở Việt Nam.
Thanh tra Bộ Y tế khẳng định đây là đợt thanh tra theo kế hoạch.
Nằm trong chương trình thanh tra năm 2017 đã được lãnh đạo Bộ Y tế phê duyệt.
Dự kiến đợt thanh tra này bắt đầu từ sau Tết Nguyên đán.
Theo Tổng cục Thống kê, mỗi năm người dân Việt Nam tiêu thụ hơn 200 triệu lít nước mắm.
Với tổng doanh thu gần 7.500 tỷ đồng.
Đồng thời, thanh tra Bộ cũng cho biết, năm 2017, thanh tra Bộ Y tế cũng sẽ thanh tra toàn diện.
Một số cơ sở sản xuất thực phẩm chức năng lớn.
Trước đó, trong năm 2016, Bộ Y tế đã thanh tra theo kế hoạch toàn diện.
Bốn công ty sản xuất nước giải khát lớn phát hiện ra một số tồn tại.
Và xử phạt các hành vi vi phạm lên tới trên 6 tỷ đồng.
Đồng thời buộc thu hồi và tiến hành tiêu hủy nhiều sản phẩm.
Không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Chỉ trong tháng 12 năm 2016, Bệnh viện Nhi Trung ương đã tiếp nhận 3 bệnh nhi vào viện.
Trong tình trạng nguy kịch do tiểu đường sơ sinh.
Đây là bệnh nguy hiểm và rất khó phát hiện ở trẻ sơ sinh.
Dễ gây tử vong nếu không được điều trị kịp thời.
Ba bệnh nhi được điều trị tại khoa nội tiết, chuyển hóa di truyền.
Trong tháng 12 năm 2016 đều dưới 1 tháng tuổi.
Trong đó một bệnh nhi nhập viện trong tình trạng nguy kịch bị suy hô hấp.
Sốc giảm thể tích, đường máu lên cao.
Hai bệnh nhi còn lại có triệu chứng tiểu nhiều, đau mắt.
Cả ba trường hợp này đều được xác định mắc bệnh lý tiểu đường sơ sinh do đột biến gen.
Tức là bản chất vấn đề là bệnh di truyền.
Tức nó tổn thương một gen đặc hiệu nào đấy.
Mà cái gen đó thì có thể là cái gen tham gia vào biệt hóa của tuyến tụy.
Tức là tế bào beta của tiểu đảo tụy là nơi sản xuất ra insulin.
Hoặc là nó đột biến những cái gen mà tham gia điều hòa bài tiết insulin.
Của tế bào beta tiểu đảo tụy.
Hoặc là nó đột biến những cái enzym tham gia vào vận chuyển.
Từ năm 2009 đến nay, Bệnh viện Nhi Trung ương tiếp nhận gần 40 trường hợp.
Bị mắc bệnh lý tiểu đường sơ sinh.
Các bác sĩ cho biết đây là bệnh lý hiếm gặp với tỷ lệ 1 trên 500.000.
Cứ 500.000 trẻ sinh ra thì có một trẻ mắc.
Và thường được phát hiện trong 6 tháng đầu đời.
Chẩn đoán tiểu đường sơ sinh rất khó.
Vì trẻ mắc bệnh thường biểu hiện triệu chứng không rõ ràng.
Và chỉ được phát hiện qua các xét nghiệm đường máu, khí máu.
hoặc khi bệnh nhi đã rơi vào tình trạng hôn mê.
Đường sơ sinh là một nhóm bệnh rất là đặc biệt.
Và rất rất rất hiếm.
Một năm thì có khoảng chỉ độ 4 cháu thôi.
Mà như vậy thì cũng là cao hơn so với các nước.
Bởi vì tỷ lệ mới mắc về mặt lý thuyết.
Ở các nước thì tiểu đường sơ sinh mỗi 1 triệu cháu.
Hoặc là 500, một nửa triệu cháu.
Mới sinh ra chỉ có một cháu.
Và với đái tháo đường ở trẻ sơ sinh này.
Thì chúng ta cần phải có những cái điều trị theo cái chuyên khoa sâu.
Của cái chuyên ngành nội tiết đó.
Và với những cái bệnh nhân nhỏ như thế này.
Thì tôi nghĩ rằng là phải theo dõi thật sát.
Và kéo dài trong một cái suốt cái cuộc đời của em bé.
Thành công của điều trị bệnh tiểu đường sơ sinh.
Phụ thuộc rất nhiều ở khâu chẩn đoán sớm.
Và sự hợp tác của gia đình người bệnh.
Phát hiện bệnh muộn hoặc không điều trị kịp thời.
Có thể khiến bệnh tiến triển nhanh.
Gây biến chứng nặng nề.
Thậm chí dẫn tới tử vong.
Lực lượng chức năng phường Tam Phú.
Quận Thủ Đức, tp hcm.
Đang khẩn trương khắc phục tình trạng nước tràn ngược.
Từ rạch đĩa gây ngập hàng chục hộ dân.
Và các vườn mai trên địa bàn.
Trước đó vào ngày bốn tháng 1.
Đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã cùng đại diện Ủy ban Nhân dân thành phố.
Và trung tâm điều hành chống ngập.
Đi kiểm tra thực tế tại quận 12.
Sau sự cố cống Cán Dù và cống Rạch Cả Bốn.
Bị bung nắp van ngăn triều.
Nguyên nhân được xác định nước ngập do nước trên rạch đĩa dâng cao.
Thì cống bị vật cản không tự đóng lại được.
Nước từ rạch tràn ngược vào bên trong.
Gây ngập nhà dân và nhiều vườn mai.
Một số vườn mai chuẩn bị tung ra dịp Tết Nguyên đán.
Đinh Dậu ở phường Tam Phú bị ngập nước đến gốc.
Cây mai đang chuẩn bị nở hoa vào dịp Tết.
Mà bị ngập nước như thế này thì thiệt hại lớn.
Trước đó một ngày, Bí thư Thành ủy Tp Hcm.
Đinh La Thăng cũng yêu cầu trung tâm điều hành.
Chương trình chống ngập nước Thành phố Hồ Chí Minh.
Cần rà soát lại các đắp cống ngăn triều.
Trên toàn bộ khu vực.
Sau đó có báo cáo để thành ủy xem xét.
Có phân cấp về cho địa phương quản lý.
Trong thời hạn 20 ngày.
Song song với việc rà soát.
Trung tâm điều hành chương trình chống ngập nước tp hcm.
Cũng cần kiểm tra ngay toàn bộ các cống ngăn triều.
Để kịp thời duy tu bảo dưỡng.
Đồng thời lắp đặt những rào chắn an toàn.
Tại những khu vực có nguy cơ gây ngập úng.
Mới đây, Tỉnh ủy An Giang đã tổ chức tổng kết.
10 năm thực hiện chương trình hành động số 06.
Của tỉnh ủy An Giang.
Về thực hiện nghị quyết hội nghị lần thứ ba.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa mười.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Với 16 đảng bộ trực thuộc.
Tổ chức cơ sở Đảng.
một trăm năm mươi sáu xã phường thị trấn
Với hơn 58,5 nghìn đảng viên đang sinh hoạt.
Chiếm 1,71% dân số toàn tỉnh.
Tỉnh An Giang đã có sự chỉ đạo quyết liệt.
Chặt chẽ trong công tác phòng chống tham nhũng.
Lãng phí trên địa bàn, góp phần.
Vào thực hiện thắng lợi các nghị quyết Đại hội Đảng.
Các cấp và phát triển kinh tế xã hội.
Giữ vững an ninh chính trị, trật tự địa bàn xã hội.
Tại An Giang. Ngoài hình thức tuyên truyền.
Trực tiếp trên các phương tiện truyền thông.
Tỉnh cũng mạnh dạn thực hiện công khai công tác.
Xử lý kỷ luật trong Đảng, công khai và giảm.
Các thủ tục hành chính, công khai minh bạch.
Trong đào tạo, tuyển dụng, bồi dưỡng, bố trí.
Cán bộ công chức. Song song đó, An Giang.
Thực hiện chương trình hành động theo nghị quyết.
Trung ương 3 khóa 10 đã có 232 cán bộ.
Vi phạm công tác phòng chống tham nhũng lãng phí.
Trong đó khai trừ 45 người ra khỏi Đảng.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa ban hành.
Quy chế tuyển sinh, tổ chức bồi dưỡng.
Xét chọn và phân bổ vào học trình độ.
Đại học, cao đẳng sư phạm, trung cấp sư phạm.
Đối với học sinh hệ dự bị đại học.
Quy chế này áp dụng đối với.
Trường dự bị đại học. Trường dự bị đại học.
Dân tộc, các đại học, học viện.
Trường đại học, trường cao đẳng sư phạm.
Trung cấp sư phạm, các tổ chức.
Và cá nhân có liên quan.
Theo đó, quy chế nêu rõ hình thức tuyển sinh.
Là vào học hệ dự bị đại học bằng hình thức.
Xét tuyển và tuyển thẳng. Với thí sinh tham dự.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia ngay trong.
Năm xét tuyển được đăng ký để xét tuyển.
Vào học hệ dự bị đại học theo một trong.
Các phương thức sau. Xét tuyển dựa vào.
Kết quả học tập ở cấp trung học phổ thông.
Điều kiện xét tuyển cho đối tượng này gồm.
Tốt nghiệp trung học phổ thông, kết quả.
Xếp loại học lực từ trung bình trở lên và.
Kết quả xếp loại hạnh kiểm từ khá trở lên.
Trong 3 năm học. Điểm trung bình chung.
Của ba môn theo tổ hợp xét tuyển của.
Năm học lớp 12 là từ 6,0 trở lên.
Với các thí sinh xét tuyển dựa vào.
Kết quả thi trung học phổ thông cần.
Thỏa mãn các điều kiện tốt nghiệp trung học phổ thông.
Tổng điểm của ba bài thi môn thi.
Không tính điểm ưu tiên của tổ hợp.
Xét tuyển đạt từ 12 điểm trở lên.
Không có bài thi môn thi nào bị điểm liệt.
Theo quy định tại quy chế thi trung học.
Phổ thông quốc gia. Quy chế tuyển sinh.
Xét chọn học sinh hệ dự bị đại học có hiệu lực.
Từ ngày 15 tháng 2 năm 2017.
Tiếp theo chương trình.
Tiếp nhận và phân khai tiền hỗ trợ.
Khắc phục mưa lũ.
Thạch Kênh vươn lên sau tự phê bình.
và phê bình.
Mới đây, đại diện lãnh đạo.
Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương.
Cùng đoàn công tác đã đến trao kinh phí hỗ trợ.
Cho đồng bào tỉnh Quảng Ngãi.
Nhằm khắc phục hậu quả lũ lụt vừa qua.
Đoàn đã trao 4,7 tỷ đồng.
Từ số tiền hỗ trợ của 12 tập đoàn.
Tổng công ty trực thuộc Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương.
Ủng hộ đồng bào tỉnh Quảng Ngãi.
Khắc phục hậu quả lũ lụt.
Từ khi phát động quyên góp hỗ trợ cho đồng bào.
Bị thiệt hại sau mưa lũ.
Tỉnh Quảng Ngãi đã tiếp nhận gần 25 tỷ đồng.
Của 45 cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp, cá nhân.
Trong và ngoài tỉnh hỗ trợ.
Đến nay, Quảng Ngãi cũng đã phân khai các nguồn hỗ trợ.
Cho các trường hợp bị sập nhà.
Xây dựng nhà mới đón Tết Nguyên đán.
Hỗ trợ gạo, tiền mặt và nhu yếu phẩm.
Cho các hộ nằm trong vùng mưa lũ.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng phối hợp với.
Sở Công Thương Lâm Đồng, công ty trách nhiệm hữu hạn.
OTA Nhật Bản.
Tổ chức hội thảo về hợp tác.
Thành lập trung tâm giao dịch hoa tại Đà Lạt.
Hơn 200 đại biểu đại diện các ngành chức năng.
Các chuyên gia nghiên cứu ngành hoa.
Và các doanh nghiệp, nông hộ sản xuất.
Hoa Công nghệ cao tỉnh Lâm Đồng tham dự.
Trung tâm giao dịch hoa có tổng diện tích 16,6.
Ha dự kiến đặt tại.
Khu vực trên đèo Mimosa quốc lộ 20B.
Cách trung tâm thành phố Đà Lạt khoảng 10 km.
Công suất thiết kế 2,5 triệu cành hoa.
Cho ngày cao điểm.
Khối lượng giao dịch dự báo khoảng
năm trăm năm mươi triệu cành hoa mỗi năm
Đà Lạt và vùng phụ cận có lợi thế so sánh.
Về điều kiện tự nhiên khí hậu trong phát triển.
Ngành hoa chất lượng cao và được xem là.
Trung tâm Sản xuất Hoa Việt Nam.
Với 40% diện tích hoa cắt cành.
Tổng sản lượng hoa cả nước.
Mỗi năm cung cấp thị trường trong nước.
Và xuất khẩu 2,4 tỷ cánh hoa các loại.
Việc xúc tiến thành lập trung tâm giao dịch hoa.
Sẽ góp phần thực hiện tốt chuỗi giá trị.
Ngành hoa bền vững.
Thưa quý vị, gần một năm trôi qua.
Hộ dân đồng bào dân tộc thiểu số nghèo.
Ở làng Con Vang, thị trấn Đắc Rờ Ve.
Huyện Con Rẫy, tỉnh Con Tum.
Vẫn chưa nhận được tiền hỗ trợ.
Ăn Tết Bính Thân năm 2000.
Sự việc được phát giác khi ngày
hai mươi chín tháng mười hai năm hai nghìn mười sáu vừa qua
Trong cuộc họp Đảng ủy thị trấn Đắc Rờ Ve.
Mở rộng, ông A Drung.
Bí thư tri bộ thôn 7.
Thị trấn Đắc Rờ Ve có ý kiến.
Thì đảng ủy và chính quyền ở đây mới biết.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Gia đình anh A Hờ Ra.
Làng Con Vang, thị trấn Đắc Rơ Ve.
Huyện Con Rẫy, tỉnh Con Tum.
Là một trong 28 hộ nghèo.
Nên trước Tết Bính Thân năm 2016.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh Con Tum.
Hỗ trợ 500.000 đồng quà Tết.
Thế nhưng mãi đến tối qua ngày 4 tháng 1 năm 2017.
A Hờ Rao cũng như các hộ nghèo.
Trong làng mới nhận được tiền.
Nguyên nhân là do bà Đinh Thị Nga.
Phó Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thị trấn Đắc Rơ Ve nhận tiền về.
Nhưng không phát cho bà con.
Tết Bính Thân năm 2016.
Làng Con Vang, thị trấn Đắc Rơ Ve.
Huyện Con Rẫy có 28 hộ nghèo.
Trong danh sách được nhận quà của Ủy ban nhân dân tỉnh Kon Tum.
Mỗi suất 500.000 đồng.
Nhưng chỉ có hai hộ được nhận.
Bà Đinh Thị Nga, Phó Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thị trấn Đắc Rờ Ve.
Là người được giao tiền để phát cho dân.
Một tháng của tôi thì có hơn 1 triệu thôi.
Mà một bản thân có một mình tôi.
Nhiều khi rồi rồi rồi.
Cũng muốn lắm, trước cũng muốn khắc phục sớm.
Nhưng mà do cái điều kiện như vậy.
Thì tôi cũng chấp nhận là tôi cũng sẽ từ từ.
Rồi đến gần cuối cuối.
Cuối năm là tôi sẽ khắc phục.
Thì đây là một việc làm.
Là ảnh hưởng hết sức.
Là đến cái uy tín.
Của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc.
Của thị trấn cũng như là chính quyền địa phương.
Là cái tiền hỗ trợ chế độ.
Cho bà con chúng ta mà đa phần là người dân tộc.
Thiểu số nghèo, cho nên là.
Một cái việc làm này là tôi thấy là.
Không thể chấp nhận được.
Tiền hỗ trợ Tết không chỉ mang ý nghĩa vật chất.
Mà còn là sự động viên tinh thần.
Sẻ chia của Đảng, Nhà nước.
Của cộng đồng với các gia đình nghèo khó khăn.
Dù có nhiều lý do được đưa ra để biện minh.
Nhưng việc làm tắc trách này.
Cần được thị trấn Đắc Rờ Ve làm rõ.
Để lấy lại niềm tin cho người dân.
Thưa quý vị, từ khi trạm thu phí.
Đường quốc lộ 1A đoạn qua xã Triệu Giang.
Huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Đi vào hoạt động, nhất là những ngày gần đây.
Khi giá vé qua trạm tăng lên.
Mỗi ngày nơi đây có hàng trăm lượt xe.
Chạy vào khu dân cư để né tránh trạm.
Gây mất an toàn giao thông.
Và phá hỏng hệ thống giao thông nông thôn.
Đây là hình ảnh những chiếc xe tải.
Và ô tô loại nhỏ đi tắt từ đầu làng Tả Kiên.
Qua Tiền Kiên rồi vòng qua làng trà Liên Tây.
Ra quốc lộ 1A.
Để né trạm thu phí.
Do trạm thu phí nằm ở khoảng giữa các làng này.
Cộng với quãng đường đi vòng.
Chỉ mất thêm chưa đầy 2 km.
So với đi trên tuyến quốc lộ 1A.
Nên các tài xế không ngần ngại đi vòng né trạm.
Điều này gây ra tình trạng mất an toàn giao thông.
Làm hư hỏng hệ thống giao thông của địa phương.
Và làm đảo lộn cuộc sống nhân dân.
Nguy hiểm hơn là những đoàn xe này.
Hàng ngày vẫn chạy trên cầu Bến Lội.
Bị xuống cấp.
chỉ là gây gỗ đánh nhau nữa
Thậm chí là gây gổ đánh nhau nữa. Thì có lẽ là cũng mong rằng là.
Là các cấp chính quyền cũng mong sao đó là cũng can thiệp cho nhân dân chúng tôi.
Mấy ngày gần đây.
Thì do cái mức thu phí ở trạm là tăng lên.
Cho nên hiện tượng xe né trạm không những là xe 4 chỗ.
Mà các loại xe, cả xe tải và xe khách lớn cũng đã đi về đường này với mật độ rất là cao.
Nói chung là dân ở địa bàn Triệu Giang đây.
Học sinh và giáo viên trường chúng tôi thì.
Hàng ngày.
Là đi làm và đi dạy á.
Thì có những hiện tượng là.
Học sinh đã bị té xuống ruộng.
Cầu Bến Lội ở xã Triệu Giang, huyện Triệu Phong.
Được xây dựng cách đây 25 năm.
Nhằm phục vụ việc đi lại sản xuất của bà con.
Và học hành của con em.
Chỉ đảm bảo lưu thông cho những phương tiện có trọng tải dưới 2,5 tấn.
Tuy nhiên, để né trạm thu phí.
Nhiều phương tiện có trọng tải gấp 5 lần.
Vẫn vô tư chạy phăng qua cầu.
Không chỉ vậy, tuyến.
Bê tông nối giữa các làng của xã.
Được nhà nước đầu tư xây dựng.
Cũng đã xuất hiện những đường nứt.
Nếu mật độ xe nhiều.
Và tải trọng lớn chạy liên tục như hiện nay.
Chắc chắn sẽ khiến đường mau xuống cấp.
Chưa kể sẽ rất nguy hiểm cho người dân.
Sống hai bên đường vốn quen đi lại.
Sinh hoạt theo nếp thôn quê.
Nhất là vào ban đêm.
Với cái lưu lượng như thế này.
sức cầu bến lội xây dựng từ năm một nghìn chín trăm chín mươi một chín mươi hai
Vốn này do nhân dân đóng góp.
Với cái công trình chất lượng á.
Là từ nhân dân xây dựng.
Không qua cái kiến trúc giám sát của đơn vị nào.
Do vậy, chúng tôi rất sợ rằng.
Nếu mà không có cái sự quan tâm của cấp trên.
Là với cái tính mạng tài sản.
Đồng thời cái cầu Biển Lội này.
Là sụp đổ bất cứ lúc nào.
Để đảm bảo an toàn giao thông cho người dân.
Và tránh tình trạng xe trốn trạm.
Cày nát hệ thống giao thông nông thôn.
Thiết nghĩ các cơ quan chức năng ở tỉnh Quảng Trị.
Cần sớm vào cuộc để xử lý quyết liệt.
Dứt điểm tình trạng trên.
Nhằm đem lại cuộc sống yên bình cho người dân.
Đồng thời đảm bảo sự công bằng.
Tránh thất thu cho nhà đầu tư thi công tuyến quốc lộ 1A.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Nhìn thẳng sự thật, không ngần ngại nêu khuyết.
Điểm, hạn chế của tập thể và từng cá nhân.
Rồi tìm hướng khắc phục, sửa chữa.
Đã giúp Đảng bộ xã Thạch Kênh.
Huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Củng cố lại đội ngũ từ yếu kém.
Vươn lên vững mạnh.
Và đây là cú hích quan trọng giúp xã nghèo Thạch Kênh.
Đạt chuẩn nông thôn mới trước thời hạn 3 năm.
Trước đây, Thạch Kênh được biết đến là một xã nghèo.
Kém phát triển của huyện Thạch Hà.
Bên cạnh sự khắc nghiệt.
Của điều kiện thời tiết, thổ nhưỡng.
Thì sự thiếu đoàn kết thống nhất trong.
Nội bộ đội ngũ cán bộ, đảng viên.
Được coi là nguyên nhân chính dẫn đến.
Sự yếu kém, trì trệ của địa phương này.
Dù rằng thì nó cũng thời điểm nào.
Nó cũng có cái bối cảnh cả.
Trước đây thì nó cũng có những cái điều kiện là.
Một là kinh tế, hai là nhận thức của cán bộ.
Thứ ba nữa là.
Do khi tinh thần nội bộ chưa đoàn kết.
Cái đội ngũ cán bộ.
Lãnh đạo của xã.
Trước đây thì phải nói là.
Năng lực trình độ thì nó cũng có mức độ.
Thứ hai là thì đã như vậy.
Nhưng mà họ không phải.
Có cái bè phái này khác nói chung.
Thì làm cho dân nó cũng.
Mất tin tưởng.
Theo phản ánh của các đảng viên.
Lão thành trong khoảng năm hai nghìn.
hai nghìn năm đến hai nghìn bảy
Rồi từ năm hai nghìn.
đến năm hai nghìn mười hai
Nội bộ lãnh đạo xã thiếu thống nhất.
Tình trạng đơn thư khiếu kiện.
Vượt cấp liên quan đến đất đai.
Quản lý ngân sách, công tác cán bộ.
Xuất hiện khá phổ biến.
Cá biệt tại Đại hội Đảng bộ xã.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn mười
Thạch Kênh bầu thiếu số lượng.
Ban Chấp hành Đảng bộ.
Tiếp đó, bầu cử đại biểu Hội đồng.
Nhân dân xã nhiệm kỳ.
Cử tri xã lại bầu thiếu số lượng.
Thậm chí trong nhiệm kỳ hai nghìn.
Địa phương này phải thay đến.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã.
Mà chính từ cái việc là.
Nội bộ không thống nhất, không đoàn kết.
Thì không thể phát huy được cái sức mạnh.
Đến công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Chính vì vậy mà Ban Thường vụ Huyện ủy rất là dày công.
Kể cả xét tất cả ví dụ là trong 11.
Một đồng chí cấp ủy.
Thì những đồng chí nào vi phạm.
Về đạo đức lối sống, về tư tưởng.
Thì phải kịp thời đưa ra khỏi bộ máy.
Từ khi thay đổi bộ máy thì.
Chúng ta cũng phải là.
Họ bắt nhịp được vào cái công cuộc phát triển.
Thì như vậy là đào thải những cái.
Nhân tố không tích cực.
Mà những cái nhân vật mà mình chọn lựa thì.
Theo cái nguyện vọng của đảng viên.
Và từ cán bộ đảng viên là suy tôn.
Thì như vậy là.
Thực hiện tốt phong trào.
Nhận diện được căn nguyên của sự yếu kém.
Nhưng làm thế nào để tháo gỡ?
Được vướng mắc khó khăn trong quá trình.
Lãnh đạo, điều hành, tổ chức thực hiện.
Vẫn là bài toán khó.
Đối với cấp ủy Đảng nơi đây.
Và nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Về một số vấn đề cấp bách.
Về xây dựng Đảng hiện nay ra đời.
Trở thành bước ngoặt cho mọi sự thay đổi ở đây.
Tại thời điểm đó.
Với tinh thần nhìn thẳng sự thật.
Dưới sự chỉ đạo của Ban Thường vụ huyện ủy.
Ban chấp hành Đảng bộ xã.
Đã nghiêm túc thực hiện việc.
Tự phê bình và phê bình.
Nêu rõ mọi khuyết điểm, hạn chế.
Của tập thể và cá nhân.
Cơ sở chúng tôi đã.
Lấy cái phiếu thăm dò ở.
Các chi bộ.
Các đảng viên lão thành.
Và cũng đã nhìn nhận ra từng đồng chí.
Nhìn nhận ra được cái tồn tại hạn chế.
Tập thể cũng nhìn nhận ra được cái tồn tại hạn chế.
Và chúng tôi.
Đã nhìn thẳng vào sự thật.
Cái khuyết điểm.
Trước Đảng bộ và nhân dân.
Về những cái tồn tại hạn chế kéo dài.
Trong suốt cái thời gian vừa qua.
Đi cùng với đó.
Đảng bộ xã đã xây dựng chương trình.
Kế hoạch khắc phục những khuyết điểm yếu kém.
Và vấn đề sắp xếp.
Kiện toàn đội ngũ cán bộ, công chức.
Được xem là giải pháp trọng tâm.
Khi mình bố trí.
Sắp xếp đội ngũ cán bộ.
Đúng với sở trường năng lực.
Hợp với ý Đảng, lòng dân.
Thì tạo sự đồng thuận cao.
Hai nữa là tạo được.
Một cái sân cho.
Đồng chí lãnh đạo.
Phát huy được.
Năng lực, cái sở trường của mình.
Nhờ xây dựng được lòng tin.
Khơi dậy được sức mạnh của từng tri bộ.
Tổ chức trong hệ thống chính trị.
Và phát huy tốt quy chế dân chủ cơ sở.
Nên khi Thạch Kênh đặt quyết tâm.
Cán đích nông thôn mới năm hai nghìn.
Nhận được sự đồng tình.
Rất cao trong nhân dân.
Cán bộ từ xã đến nông thôn đến thôn phải nói là.
Rất là nhiệt tình và làm việc, họ làm việc.
Trong xây dựng nông thôn mới ngày.
Tuân tử thật vô tư làm.
Quên ăn.
Qua, đội quản lý thị trường số 1, Chi cục Quản lý thị trường thành phố Hà Nội vừa thu giữ một số lượng lớn các sản phẩm đồ chơi trẻ em nhập lậu, trong đó có các mặt hàng đồ chơi bạo lực nằm trong danh sách hàng hóa cấm nhập khẩu.
Theo đó, trong quá trình kiểm tra toa tàu do công ty cổ phần Xuyên Việt Hỏa Xa số 572 Trương Định, Tân Mai, Hoàng Mai, Hà Nội là đơn vị vận chuyển, các cơ quan chức năng đã thu giữ 31 thùng các tông đựng hàng hóa là đồ chơi trẻ em các loại do nước ngoài sản xuất.
Các loại hàng hóa bao gồm súng nhựa bắn tên, súng bắn nước, quạt quay tay, đồ chơi trẻ em con mèo, gõ chống mã, đàn piano. Toàn bộ số hàng hóa trên đều là hàng không có hóa đơn chứng từ, không dán tem hợp quy theo quy định.
Theo kiểm kê sơ bộ, số lượng hàng hóa được thu giữ lên tới 14.332 sản phẩm, tổng giá trị hàng hóa ước tính khoảng 300 triệu đồng. Hiện các cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày 5 tháng 1, Phòng Cảnh sát Môi trường PC 49.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Chi cục Thú y tỉnh Bình Phước tiến hành kiểm tra phát hiện cơ sở kinh doanh của ông Vũ Văn Mích, địa chỉ ở khu phố Đức Hòa, thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng, tàng trữ hàng chục kg giò chả bị hỏng, mốc, biến đổi màu sắc, được trộn lẫn với hàng trăm kg mỡ động vật tươi sống.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Mích không xuất trình được giấy tờ chứng nhận đủ điều kiện vệ sinh an toàn thực phẩm. Số giò chả trên được tồn đọng trong nhiều ngày, được gia đình ông mang về cất trong tủ đông, trộn lẫn với thịt sống. Đoàn kiểm tra đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, đồng thời tiến hành tịch thu, tiêu hủy toàn bộ số giò chả trên theo quy định của pháp luật.
Trong phần tin quốc tế, Thổ Nhĩ Kỳ có thể không cho Mỹ tiếp tục sử dụng căn cứ Incirlik. Nga sẽ là điểm sáng đầu tư trong năm 2019.
Thưa quý vị, Thổ Nhĩ Kỳ vừa cảnh báo sự thiếu hỗ trợ của không quân Mỹ đối với các chiến dịch quân sự của nước này tại Syria đã làm gia tăng tâm lý phản đối việc tiếp tục cho Mỹ sử dụng căn cứ không quân.

Trong những tuần qua, chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ đã nhiều lần thể hiện sự không hài lòng trước việc Liên quân quốc tế do Mỹ đứng đầu từ chối hỗ trợ không quân đối với chiến dịch quân sự của Thổ Nhĩ Kỳ tại nước láng giềng Syria nhằm giải phóng thị trấn Al-Bab khỏi nhóm khủng bố IS. Ülkelerin özellikle NATO'da uzun yıllar birlikte olduğumuz
Theo Bộ trưởng Quốc phòng Thổ Nhĩ Kỳ Fikri Isik, điều này đã dẫn tới sự thất vọng nghiêm trọng trong công luận tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Cùng ngày, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu cũng chỉ trích sự thiếu hỗ trợ của không quân Mỹ đối với chiến dịch quân sự của Thổ Nhĩ Kỳ tại miền Bắc Syria, đồng thời đặt câu hỏi về sự có mặt của các binh sĩ Mỹ tại căn cứ không quân Incirlik.
Trong một phản ứng mới nhất, một quan chức quân sự Mỹ cho biết Liên quân quốc tế sẵn sàng hỗ trợ các lực lượng Thổ Nhĩ Kỳ triển khai tại Syria và cho biết các cuộc đàm phán về vấn đề đã được tiến hành.
Người phát ngôn của Tổng thống Philippines vừa cho biết, Tổng thống nước này, ông Rodrigo Duterte.
Đã để ngỏ khả năng tiến hành các cuộc tập trận quân sự chung với Nga.
Phát biểu trước báo giới, người phát ngôn của Tổng thống Philippines, ông Ernesto nêu rõ, Tổng thống tuyên bố. We're blessed to have the DILG Secretary Ismael Sueno.
Ông để ngỏ việc tham gia tập trận quân sự chung với Nga, các chuyến thăm thiện chí của Hải quân Nga sẽ góp phần củng cố tình hữu nghị với Hải quân Philippines.
Đồng thời là dấu hiệu cho thấy hợp tác hàng hải của hai bên có thể được thúc đẩy hơn nữa thông qua ngoại giao và tình bạn giữa hải quân hai nước.
Trước đó hôm 3 tháng 1, tàu khu trục chống ngầm Đô đốc Chibus của Nga cùng tàu chở dầu Boris Butoman đã tới Philippines trong khuôn khổ chuyến thăm kéo dài 4 ngày.
Tại buổi họp báo về chuyến thăm này, Phó Tư lệnh Hạm đội Thái Bình Dương của Nga, Phó Đô đốc Eduard Mikhailov tuyên bố.
Hai chính phủ Nga và Philippines sẽ sớm đàm phán về các cuộc diễn tập hải quân song phương.
Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu vừa thông báo cuộc hòa đàm giữa các bên xung đột tại Syria theo sáng kiến của Nga và Thổ Nhĩ Kỳ.
Đã được lên kế hoạch vào ngày 23 tháng 1 tới đây tại thủ đô Astana của Kazakhstan.
Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu thông báo các bên đang làm việc căng thẳng nhằm đạt được một giải pháp chính trị cho vấn đề này.
Trước đó đã có thông tin cho rằng cuộc gặp tại Astana sẽ đề ra lộ trình giải quyết cuộc khủng hoảng Syria trong thời gian ngắn nhất.
Trước đó, chính phủ Syri và các nhóm đối lập đã đạt được một thỏa thuận ngừng bắn mới thông qua sự trung gian của Nga và Thổ Nhĩ Kỳ.
Có hiệu lực ngày 30 tháng 12 vừa qua.
Thổ Nhĩ Kỳ và Nga cũng đang xúc tiến tổ chức cuộc đàm phán chính trị giữa chính phủ Syria và các phe nhóm đối lập nước này tại thủ đô Astana của Kazakhstan.
Hãng tin Bloomberg vừa đưa nước Nga vào danh sách 7 nền kinh tế mới nổi sẽ là điểm đến hấp dẫn nhất cho nhà đầu tư trong năm 2019.
Trong danh sách này còn có Nam Phi, Mexico, Brazil, Chile, Ấn Độ và Indonesia.
Bloomberg cho rằng đồng rúp là nguyên nhân chính thu hút các nhà đầu tư.
Vốn luôn chọn vay của những nước có lãi suất thấp và mua trái phiếu có lợi suất cao.
Trong khi đó, ngân hàng UBS của Thụy Sĩ đánh giá lợi suất tiềm năng của đồng rúp có thể lên tới 26% trong 12 tháng tới.
Nghĩa là cao nhất trong số các thị trường mới nổi của châu Âu, Trung Đông và châu Phi.
Ngoài ra, Bloomberg cũng nhấn mạnh trong năm 2017, các nhà đầu tư đặc biệt quan tâm đến các nước đang phát triển.
Có cải thiện môi trường chính trị, cũng như các thị trường ít nhạy cảm với yếu tố bên ngoài như lãi suất của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed.
Và các rủi ro kinh tế liên quan đến việc ông Donald Trump lên nắm quyền.
Trong cuộc họp với các nghị sĩ thuộc Đảng Dân Chủ đối lập ở Hàn Quốc vừa diễn ra tại Bắc Kinh.
Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị tuyên bố sẽ là một điều không tưởng để Bắc Kinh mở rộng các mối quan hệ với Hàn Quốc.
Trong khi Seoul thông báo có ý định đẩy nhanh việc triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD của Mỹ.
Ông Vương Nghị cho rằng trên bán đảo Triều Tiên không nên có vũ khí hạt nhân.
Và vấn đề hạt nhân Triều Tiên cần được giải quyết thông qua đối thoại.
Trung Quốc đã nhiều lần lên tiếng phản đối việc Hàn Quốc triển khai THAAD với lý do phạm vi hoạt động của THAAD vượt xa bán đảo Triều Tiên.
Có thể đi vào Trung Quốc và nó không có lợi cho việc duy trì hòa bình và ổn định trên bán đảo Triều Tiên.
Tuy nhiên, phía Hàn Quốc cho rằng THAAD sẽ chỉ tập trung vào các mối đe dọa hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên.
Và không nhắm mục tiêu tới bất kỳ quốc gia nào khác.
Cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA vừa công bố kế hoạch thực hiện hai nghiên cứu khoa học lớn giúp khám phá một trong những giai đoạn đầu tiên của hệ mặt trời.
Hai sứ mệnh Lucy và Psyche sẽ được triển khai lần lượt vào các năm 2021 và 2022.
Theo đó, với Lucy, các nhà khoa học sẽ đưa một tàu vũ trụ không người lái lên các tiểu hành tinh được gọi là Trojan thuộc sao Mộc.
Những tiểu hành tinh này được cho là những vết tích của thời kỳ sơ khai trong quá trình hình thành hệ mặt trời.
Các hành tinh nhỏ Trojan được coi là những dấu vết của vật chất nguyên thủy dẫn tới việc hình thành các hành tinh khác, nắm giữ những đầu mối quan trọng để giải mã hệ mặt trời.
Do vậy, sứ mệnh Lucy sẽ giúp các nhà khoa học khám phá nguồn gốc của trái đất.
Trong khi đó, sứ mệnh Psyche có nhiệm vụ nghiên cứu một tiểu hành tinh có tên gọi 16 Psyche.
Khác với các hành tinh khác có cấu tạo bằng đá hoặc băng đá, 16 Psyche lại có nhiều thành phần bằng sắt và niken, tương tự như lõi trái đất.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.